Chiều ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm cho biết là vừa khám phá đường dây mua bán dâm dưới hình thức.
Là Sugar Baby Sugar Daddy do đối tượng Vũ Nguyễn Nhật Vi sinh năm 2000.
Sinh viên năm nhất một trường đại học đứng ra tổ chức với số tiền mua bán dâm lên đến hàng chục triệu đồng một lần.
Trước đó, đội 5 phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bất ngờ kiểm tra ba khách sạn trên địa bàn quận 1 tp Hcm.
Và bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Vũ Nguyễn Nhật Vi sinh năm 2000, sinh viên một trường đại học.
Ở tp hcm là người đứng ra môi giới cho các cặp đôi bán dâm.
Tại cơ quan công an, Nhật Vi khai nhận từ cuối năm 2021, Vi tạo nhiều tài khoản trên Zalo và Telegram.
Để thành lập các nhóm kín để tuyển chọn và cung cấp gái bán dâm dưới hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Trên địa bàn tp hcm và nhiều tỉnh thành khác với khoảng 1.500 thành viên tham gia.
Vi đăng tải trên các nhóm trên giá mua bán dâm từ 3 đến 25 triệu đồng một lần.
Qua đêm giá từ 6 đến 50 triệu đồng, một tháng giá từ 15 đến 50 triệu đồng.
Khi khách có nhu cầu tìm gái bán dâm thì liên hệ Vi và phải đặt cọc 1 triệu đồng để có thể xem hình ảnh gái bán dâm.
Khi giao dịch thành công, Vi hưởng lợi từ 10 đến 20% tiền công môi giới.
Từ lúc hoạt động cho đến nay, Vũ Nguyễn Nhật Vi hưởng lợi việc môi giới thành công khoảng 200 triệu đồng.
Hiện Công an tp hcm đang tiếp tục làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.